Dân. Mở đầu chương trình ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi điểm lại những thông tin nổi bật đã diễn ra trong.
Tuần từ ngày 10 tháng 10 tới ngày 16 tháng 10 năm 2016. Bế mạc hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. 62 năm giải phóng thủ đô. Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 9 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10 năm 2016 tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp để thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội năm 2016.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, một số chủ trương chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Đáng nhớ về sự kiện này. 62 năm về trước, năm 1954, sau 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp, quân giải phóng đã hoàn toàn kiểm soát thủ đô Hà Nội. Vào 16 giờ ngày 9 tháng 10 năm 1954, những tên lính thực dân cuối cùng đã rút qua cầu Long Biên, quân ta hoàn toàn kiểm soát thành phố. Đến sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố và các đơn vị quân đội nhân dân chia làm nhiều cánh lớn đã mở cuộc hành quân lịch sử tiến vào Hà Nội.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954 là ngày thủ đô hoàn toàn giải phóng, sạch bóng quân thù. Quân đội ta hoàn toàn tiếp quản thủ đô. Cờ đỏ sao vàng tung bay, cả Hà Nội tưng bừng chào đón đoàn quân chiến thắng trở về.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Hà Nội sạch bóng quân thù và ngày.
Nay đã trở thành một mốc son trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước, đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra một thời kỳ phát triển hết sức vẻ vang trong lịch sử ngàn năm văn hiến của Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Thủ đô Hà Nội hoàn toàn thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân, nhân dân lao động làm chủ vận mệnh của mình và phấn khởi đi vào xây dựng xã hội mới, xã hội chủ nghĩa trên đất nước ta.

Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ với các nước bạn bè truyền thống, trong đó có Đan Mạch.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác đặc biệt giữa Việt Nam và Đan Mạch không ngừng phát triển, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Thủ tướng đề nghị Đan Mạch thúc đẩy Liên hiệp châu Âu EU sớm ký chính thức và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU.
Thủ tướng bày tỏ cảm ơn chính phủ và nhân dân Đan Mạch đã dành cho Việt Nam nguồn ODA quan trọng trong những năm qua.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Jensen bày tỏ vinh hạnh được thăm Việt Nam đúng dịp hai nước kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đồng thời đánh giá chưa bao giờ quan hệ hai nước lại tốt đẹp như hiện nay.
Bộ trưởng Jensen bày tỏ quan tâm vấn đề Biển Đông vì hiện Đan Mạch có nhiều tàu biển đang vận chuyển khoảng 10%.
đan mạch ủng hộ quan điểm của bộ trưởng jensen
Đan Mạch ủng hộ quan điểm của Việt Nam là các bên liên quan giải quyết vấn đề này một cách hòa bình, thông qua luật pháp quốc tế.
Chiều ngày 11 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp Tổng thư ký Pháp ngữ Michaëlle Jean đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao chuyến thăm của Tổng thư ký Pháp ngữ và vai trò cũng như sự phối hợp của tổ chức Pháp ngữ với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm với tổ chức Pháp ngữ.
Đồng thời rất mong muốn có những đóng góp cho sự ổn định, hòa bình ở khu vực và thế giới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết hiện nay Việt Nam đang xây dựng pháp luật theo hướng vì con người.
Vì sự phát triển của nhân dân và muốn đoàn kết với tất cả các nước trên thế giới.
Về phần mình, bà Michaëlle Jean cho biết bà cảm thấy rất hạnh phúc khi trở lại Việt Nam.
Đây là lần thứ hai bà đến Việt Nam, nhưng là lần đầu tiên với tư cách Tổng thư ký Pháp ngữ.
Bà thật sự ấn tượng với doanh nghiệp trẻ Việt Nam bởi sự dám nghĩ, dám làm.
Cũng như việc Việt Nam quan tâm.
bà thật sự quan tâm nhiều đến tổ chức pháp ngữ
Điều này là động lực giúp cho cộng đồng Pháp ngữ phát triển trong thời gian tới.
Chiều ngày 11 tháng 10 tại trụ sở Chính phủ, Ban Dân vận Trung ương và Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
đã ký chương trình phối hợp công tác dân vận giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tham dự có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng các thành viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương, Văn phòng Chính phủ.
Tại buổi lễ, bà Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương khẳng định.
Việc thực hiện chương trình phối hợp sẽ củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân với Đảng.
tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc và mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Tập hợp, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương của Đảng và chính sách.
pháp luật của nhà nước, phát huy sức mạnh to lớn của nhân dân.
tạo thành phong trào cách mạng rộng lớn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Vai trò của công tác dân vận đã được khẳng định trong sự nghiệp cách mạng đất nước.
Vai trò của công tác dân vận cũng đã được Đại hội lần thứ 12 của Đảng xác định rõ.
Đặc biệt trong giai đoạn mới, công tác dân vận có vị trí vô cùng quan trọng.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tạo đồng thuận xã hội, tạo sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Đặc biệt là tập hợp thu hút các tầng lớp nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ việc ký kết này quan trọng.
Nhưng việc tổ chức thực hiện tốt công tác dân vận còn quan trọng hơn.
Lễ phát động phong trào thi đua doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển.
Đã diễn ra vào tối ngày 11 tháng 10 tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu phát động phong trào.
Nhằm cổ vũ động viên các doanh nghiệp ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Để phát triển mạnh mẽ hơn trong giai đoạn hội nhập và phát triển hiện nay.
Lễ phát động phong trào do Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Trong thời kỳ đổi mới, hội nhập, phát triển, cộng đồng doanh nghiệp.
Đội ngũ doanh nhân Việt Nam đã tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua.
Ngày càng khẳng định vai trò nòng cốt, tiên phong trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Doanh nghiệp là bộ phận quan trọng tạo ra của cải xã hội.
Tạo ra việc làm và sự thịnh vượng của quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ đang quyết liệt tái cơ cấu nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, không thể tiếp tục tư duy cách làm cũ.
Không thể chỉ phát triển dựa trên khai thác tài nguyên thiên nhiên hay lao động giá rẻ.
Thủ tướng nhấn mạnh chủ trương của chính phủ đối với phát triển doanh nghiệp.
Trong bối cảnh hội nhập sâu rộng hiện nay là nuôi dưỡng, hỗ trợ các doanh nghiệp Việt.
Có năng lực cạnh tranh trên thương trường quốc tế, hình thành được các sản phẩm.
Các thương hiệu Việt danh tiếng mang tầm khu vực và thế giới.
Thúc đẩy các doanh nghiệp tham gia chuỗi giá trị và mạng phân phối toàn cầu.
Tối ngày 14 tháng 10 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
và trao giải thưởng mười năm tháng mười
Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng nhiều lãnh đạo bộ ban ngành và hơn 3.000 hội viên thanh niên thủ đô.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Trải qua 60 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Với vai trò nòng cốt của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, phát triển về mọi mặt.
ngày càng phát huy vai trò là tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên.
và các tổ chức thanh niên Việt Nam yêu nước, đoàn kết mọi tầng lớp thanh niên trong và ngoài nước.
Cùng phấn đấu cho lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước ta luôn đặt thanh niên.
Ở vị trí trung tâm trong chiến lược bồi dưỡng, phát huy nhân tố và nguồn lực con người.
Coi việc chăm lo phát triển thanh niên vừa là mục tiêu vừa là động lực.
Bảo đảm sự ổn định và phát triển bền vững của đất nước.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tuyên dương.
Trao giải thưởng 15 tháng 10 cho 80 cán bộ, hội viên, thanh niên tiêu biểu.
Có nhiều thành tích trong công tác hội và phong trào thanh niên.
Trong tuần qua đã diễn ra hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Với nhiều nội dung quan trọng, góp phần đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đi vào cuộc sống.
Thúc đẩy việc hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Và xây dựng chỉnh đốn Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với đồng chí Nguyễn Túc.
Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về những nội dung quan trọng của hội nghị lần này.